hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân. Hôm nay Chủ nhật ngày 20 tháng 12. Thưa quý vị và các bạn, vậy chỉ còn 10 ngày nữa là năm 2020 đầy biến động sẽ kết thúc. Chúng ta hãy cùng hy vọng rằng năm mới 2021 sẽ có những thay đổi và khởi sắc cả về tình hình kiểm soát dịch bệnh COVID-19 cũng như là bức tranh kinh tế xã hội.
Vâng, và một tin vui cho người dân đó là không cần phải đợi đến năm 2020 kết thúc.
Thì chính phủ đã quyết định giảm giá điện đợt 2 do những ảnh hưởng của dịch bệnh.
Chúng ta hãy cùng tin tưởng rằng với sự cam kết đồng lòng của Đảng, Chính phủ và toàn dân.
Dịch bệnh sẽ tiếp tục được kiểm soát và nền kinh tế sẽ sớm được phục hồi.
Và mở đầu chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ là những ý kiến của cư dân mạng.
Xung quanh việc chính phủ thống nhất giảm giá điện đợt hai.
Ngày 17 tháng 12 năm 2020, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 180 NQCP.
Về phương án hỗ trợ giảm giá điện, giảm tiền điện đợt 2 cho các khách hàng sử dụng điện.
Người dân cả nước sẽ tiếp tục được giảm giá tiền điện trong 3 tháng 10.
Nhằm tháo gỡ khó khăn trong bối cảnh dịch COVID-19.
Thông tin này đã thu hút được rất nhiều ý kiến ủng hộ tán thành từ cư dân mạng trên cả nước.
Tin tốt nhất thời điểm hiện nay, như vậy từ hóa đơn tháng 12 sẽ được giảm 10%.
Cảm ơn chính quyền nhà nước luôn quan tâm đến đời sống nhân dân.
Tôi biết rằng ngành điện không có nhiều lợi nhuận nên mức giảm 10% như vậy là rất lớn.
Đây là sự chia sẻ ý nghĩa của ngành điện trong khó khăn dịch bệnh.
Bên cạnh đó, tôi cũng rất ghi nhận nỗ lực cung cấp điện ổn định của ngành điện.
Với tiền điện hàng tháng khoảng 25 đến 30 triệu đồng.
Được giảm 10% giá điện trong 3 tháng với chúng tôi là một điều tuyệt vời.
Tuy số tiền không quá nhiều nhưng trong khó khăn.
Chúng tôi thấy được sự quan tâm kịp thời của nhà nước, của ngành điện đến doanh nghiệp.
Cùng với gói an sinh xã hội hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Việc giảm giá điện và tiền điện sẽ hỗ trợ giảm bớt một phần khó khăn cho người dân nghèo.
người yếu thế và doanh nghiệp do tác động của dịch bệnh.
Nhiều cư dân mạng cho rằng.
Việc giảm 10% giá điện cho doanh nghiệp và người dân.
Là rất đáng ghi nhận.
Song các cơ quan có thẩm quyền.
Cần phải ban hành ngay các văn bản hướng dẫn cụ thể.
Về việc giảm giá bán điện, giảm tiền điện cho các khách hàng sử dụng điện.
Để tháo gỡ khó khăn trong bối cảnh tác động của dịch covid mười chín.
Tháng 10, tháng 11 đã thu, tháng 12 đã ra hóa đơn.
Vậy sẽ giảm thế nào ạ?
Để người tiêu dùng tránh được các thắc mắc trong vấn đề giảm giá điện.
Hóa đơn tiền điện phải thể hiện rõ ràng những thông tin.
Như sản lượng tiêu dùng trong kỳ tính giá.
Đơn giá áp dụng, chi phí tiêu dùng điện khi chưa giảm giá.
Mức giảm giá theo quy định của chính phủ.
Chi phí thanh toán thực sau giảm giá.
Tôi nghĩ cần thực hiện kiểm tra giám sát các đơn vị điện lực.
Thực hiện đúng về giảm giá điện, giảm tiền điện.
Trước những băn khoăn của người dân và cộng đồng mạng, ngày.
ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Bộ Công Thương đã có văn bản gửi Sở Công Thương.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và Tập đoàn Điện lực Việt Nam về hướng dẫn triển khai thực hiện.
Giảm 10% giá bán lẻ điện sinh hoạt từ bậc 1 đến bậc 4.
Giảm giá điện từ mức giá bán lẻ điện áp dụng cho kinh doanh.
Bằng mức giá bán lẻ điện áp dụng cho các ngành sản xuất.
Đối với khách hàng là các cơ sở lưu trú du lịch.
Và khách hàng có kho chứa hàng hóa trong quá trình lưu thông.
Giảm 100% tiền điện cho các cơ sở được dùng.
Để cách ly khám bệnh tập trung bệnh nhân nghi nhiễm đã nhiễm.
Giảm 20% tiền điện cho các cơ sở y tế được dùng.
Để khám xét nghiệm, điều trị bệnh nhân nghi nhiễm.
đã nhiễm covid mười chín.
Tổng số thời gian hỗ trợ giảm giá điện và giảm tiền điện.
Cho khách hàng là 3 tháng tại các kỳ hóa đơn.
Tháng 10, tháng 11, tháng 12 của năm 2020.
Trường hợp hóa đơn tiền điện tháng 12 năm 2020.
Của khách hàng sử dụng điện chưa được phát hành.
Thì số tiền hỗ trợ giảm.

Giảm tiền điện của 3 tháng được hoàn trả.
Trong hóa đơn tiền điện tháng 12 năm 2015.
Bộ Công Thương cũng lưu ý trong quá trình thực hiện.
Nếu có vướng mắc, EVN và Sở Công Thương các tỉnh, thành phố.
Cần kịp thời báo cáo để giải quyết theo thẩm quyền.
Việc giảm tiền điện lần hai thể hiện sự cố gắng.
Chung tay của ngành điện cùng nhà nước, doanh nghiệp.
Và cộng đồng xã hội chia sẻ trách nhiệm.
Trong bảo đảm cuộc sống cho người lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Chính vì vậy, để đồng hành chia sẻ cùng ngành điện.
cũng như chính phủ và giảm các khoản chi tiêu.
Của chính các gia đình, cộng đồng mạng.
Kêu gọi người tiêu dùng cần sử dụng điện.
Tiết kiệm và hiệu quả.
Ý kiến của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi.
Trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày qua.
Câu chuyện một số nghệ sĩ rủ nhau đi hỏi tội.
Một nam thanh niên vốn là huấn luyện viên thể hình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bởi người này đã có những phát ngôn.
Không đúng với gia đình của cố nghệ sĩ Chí Tài.
Đã thu hút sự chú ý quan tâm đặc biệt của dư luận.
Rất nhiều người cảm thấy sốc và không hài lòng.
Trước cách hành xử của một số nghệ sĩ về vụ việc trên.
Và hành động này của các nghệ sĩ thì có đúng với quy định?
Của pháp luật hay không và nó gây ảnh hưởng như thế nào?
Trong đời sống xã hội? Để trả lời cho những câu hỏi này.
Chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay.
Phó giáo sư tiến sĩ Trịnh Hòa Bình, nguyên giám đốc Trung tâm.
Điều tra dư luận xã hội, Viện Xã hội học.
Xin chào Phó Giáo sư Tiến sĩ, cảm ơn ông đã dành thời gian.
Đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Trước khi đến với phần thảo luận.
Thì mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình. Vâng.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ, theo dõi đoạn clip ngắn tổng hợp vụ việc vừa rồi.
Thì ông có bình luận gì về cái hành động của
Chàng huấn luyện viên mà khi mà đã phát ngôn.
Về gia đình của cố nghệ sĩ Chí Tài, liệu có phải là.
Anh streamer này thì đã mắc một sai lầm mà bản thân anh ta.
Cũng cho rằng và tôi nghĩ rằng rất nhiều người đang có quyền là.
Tự do phát ngôn trên không gian mạng không ạ?
Vâng, chắc chắn rồi, đây là một việc không hay ho gì.
Và ông huấn luyện viên thể hình này.
Nguyễn Duy Nguyễn này đã mắc một cái lỗi.
Mà bây giờ chúng ta có thể thấy rằng là đang.
Có đầy rẫy. Tức là mỗi một cá nhân.
Đều có cảm thấy rằng mình có quyền để nói bất cứ.
Điều gì và thậm chí lại còn.
Livestream rồi phát tán các trên mạng.
Và không biết được rằng là mình làm những việc đó.
Là đã vi phạm pháp luật và.
Làm cái việc đó là đã xúc phạm đến.
Nhân phẩm người khác, làm bôi xấu.
Cái hình ảnh của chính mình. Vâng, việc phát ngôn như vậy.
Thì đúng là quả thực là đã gây tổn thương rất nhiều người mà anh ta không kiểm soát được.
Cộng với là như ông nhận định là đây là một hành vi.
Vi phạm pháp luật. Vậy thì theo ông khi mà.
Phản ứng lại cái việc này thì có một số nghệ sĩ và một số.
Người hâm mộ cố nghệ sĩ Chí Tài thì đã.
Kéo tới phòng gym và để nói chuyện.
Phải trái. Thì theo ông thì cái việc làm cái hành vi này.
Thì có đúng với pháp luật hay không? Chúng ta có thể thấy cái hành vi.
Một số nghệ sĩ chẳng biết có tên tuổi hay không.
Nữa cộng với lại một đám đông người dân kéo.
Đến cái phòng tập thể hình của cái huấn luyện viên thể hình.
Nợ để hỏi tội, xin được chữ hỏi tội.
Là để trong ngoặc kép và có tính chất như là dằn vặt.
Việc đó rõ ràng là trái pháp luật trên thực tế.
Đấy là một vụ gây rối. Và lẽ ra.
Thì cái việc phân rõ phải trái.
Thì phải là cái người.
Người đại diện, cái người thân của chính cái.
Cố nghệ sĩ Chí Tài mới là người có thể lên tiếng.
Để đòi hỏi ai đó lấy lại cái công bằng cho mình.
Vân vân vân vân. Còn cái việc kéo một đám đông đến.
Rồi cộng thêm những người hiếu kỳ và đồng thời.
Livestream có những lời lẽ kích động, hằn học.
Dằn mặt mà nếu như không có sự xuất hiện của lực lượng.
Chức năng thì không biết sự việc sẽ đi đến đâu. Đấy.
Thì chúng ta nói như vậy, như vậy rõ ràng là một cái.
Việc còn sai, sai nặng nề hơn so với hành vi.
Sai trái trước đó của cái ông huấn luyện viên.
Vâng ạ. Theo ông thì trong trường hợp này khi mà có.
Một cái phát ngôn có thể nói là xúc phạm đến một người.
Nổi tiếng hay là bất cứ ai của.
Của Duy Nguyễn. Nếu như mà trong trường hợp này thì thay.
Vì hành xử như thế này thì cá nhân nào hay là cơ quan nào.
Có quyền được xử phạt hay là có quyền được quyết định cho.
Cái hành vi này của huấn luyện viên Duy Nguyễn? Vâng.
Trước tiên rồi, khi xảy ra sự việc này thì rõ ràng chỉ những.
Người đại diện cho thân chủ, đại diện cho người bị xúc.
Phạm mới có quyền là đòi hỏi hay lên tiếng các lực lượng.
Chức năng, các cơ quan có trách nhiệm hay thậm chí nhà quản.
Lý cộng đồng có ý kiến để xử trí những người xúc phạm gây nên cái.
Ảnh hưởng xấu cho nghệ sĩ Chí Tài. Và đến lượt mình thì rõ.
Ràng là cơ quan xử trí những cái vấn đề này phải là thuộc về.
Chức năng, đấy là công an, đó là những cái thiết chế ở địa phương.
Mà đang trên thực tế thì quản lý cái huấn luyện viên thể.
Hình này và lẽ ra sự việc dừng ở đấy thì mới phải đạt thay vì.
Là một cái sự lộn xộn, ồn ào.
Lố bịch như này, nhưng chúng tôi nghĩ rằng là ở đây có thể còn.
Kéo theo những cái ý đồ khác, người ta livestream để xây dựng hình ảnh.
Để kiếm tìm cái sự câu view, câu like, vân vân. Vâng, theo ông thì.
Khi mà tự ý cho mình được phép gọi là hành xử phán xét một số.
Các cái việc làm hành vi của người khác như là một số nghệ.
Sĩ hay là một số người đã ứng xử thì có gây tác động và ảnh.
Hưởng xấu cho xã hội.
Nào và có phải rằng là cái việc mà những người nổi tiếng.
Những người nghệ sĩ nhân danh điều nọ điều kia để hành xử như.
Vậy thì có phải là tiếp tay cổ vũ cho một cái chúng ta vẫn hay.
Gọi là thói anh hùng mạng mà chúng ta thấy gần đây thì cũng.
Tràn lan và xảy ra rất nhiều mâu thuẫn trong xã hội, trong mạng.
Xã hội trong thời gian vừa qua.
Điều này nó thể hiện thấy một cái sự khinh nhờn pháp luật.
Một cái sự rất thiếu hiểu biết pháp luật, hoặc thậm chí người ta.
Có thể có hiểu biết nhưng không chuyển hóa nó thành cái.
Kỹ năng cái ứng xử trong đời thường và hơi một tí thì.
Dành về mình cái quyền phán xét, cái quyền dằn vặt, quyền hỏi.
Tội. Và như trên chúng tôi đã nói là nếu như không có sự xuất.
Hiện của lực lượng chức năng thì không biết sự việc sẽ kéo.
Đến đâu nhưng và điều đó nó cho thấy rõ cái thói anh hùng.
Thế rồi cái thói là dành về mình những cái xem.
Cái quyền xem giống như là ưu tiên. Chúng ta vẫn nói rằng.
Là những nghệ sĩ hoạt động gội cạo hay không thì trong cái làng.
Thì thường các hành động họ có sức lan tỏa, có sức quan tâm.
Theo dõi của đông đảo thành viên trong cộng đồng thì nên nhớ.
Rằng những hành động như vậy thì ngay lập tức nó đã có tác.
Động đến cái đời sống xã hội bình thường xung quanh và rõ ràng.
Cái hành xử như vậy là hành xử trái lề luật, vi phạm pháp luật.
Và nó không chỉ dừng lại một mức độ như một hành vi là ứng xử.
Lệch chuẩn bình thường.
Đặc biệt trong cái bối cảnh thì vừa rồi chúng ta thấy là trong cái mùa.
Covid, người ta đang phải thực hiện cái thông điệp 5K là đằng này.
Tụ tập đám đông, la lối om sòm, rồi kể cả những cái việc.
Liên quan về tập hợp đám đông như vậy là vi phạm hàng loạt.
Những vấn đề.
Vâng, theo ông thì sau cái vụ việc này cũng như là một.
Số những cái vụ việc xảy ra gần đây thì chúng ta cần phải có những.
Cái tạm gọi là những cái quy định hay là một cái lời khuyên.
Nào cho mỗi cá nhân là một chuyện, nhưng đặc biệt là những.
Người nổi tiếng có thể nói là những người của công chúng.
Ảnh hưởng đến xã hội trong cách là hành xử trên không gian mạng.
Cũng như là ở ngoài đời thực thưa ông?
Chúng ta khoan hẵng nói đến những người nổi tiếng, những người.
Của công chúng, chỉ những công dân bình thường thôi thì những.
Hành xử mà liên quan đến không gian mạng, liên quan đến sự phát.
Tán, truyền bá.
Lan nhiễm cái hình ảnh của mình đều cần phải tỉnh táo, phải.
Thuộc nằm lòng những cái vấn đề mà liên quan đến luật an ninh.
Rồi liên quan đến việc ứng xử, đến những cái quy tắc thông thường.
Về đạo đức xã hội.
Còn đối với những nhân vật nổi tiếng, đối với những người của.
Làng showbiz như vậy thì hoàn toàn chúng ta có thể thấy được.
Rằng là nhất cử nhất động, những hành vi của họ đều.
Có những tác động không mạnh thì yếu, mà không ít thì nhiều.
Lan tỏa đến công chúng và đặc biệt là giới trẻ. Thành thử ra.
Là phải biết kiềm chế, phải biết giữ cái mức độ.
Cái hành động của mình lại ở cái chỗ nào mà nó không vi phạm.
Các cái chuẩn mực nói chung, nào là thuần phong mỹ tục, nào là.
Những quy tắc ứng xử của đời thường và đặc biệt là không có.
Thể dành về mình.
Những cái quyền ưu tiên rất là phách lối, rất là không biết.
Mình biết người như vậy.
Xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức sâu sắc của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.